Đêm ngày 1 rạng sáng ngày 2 tháng 11, Công an tỉnh Hà Nam đã truy bắt nhanh được hai đối tượng.
Ngô Xuân Tấn và Trần Văn Nghĩa cùng trú tại thôn Mậu Chử, xã Thanh Hà, huyện Thanh Liêm.
Về các hành vi trộm cắp tài sản và cướp tài sản.
Hà Nam phát hiện hai đối tượng trộm chó đã truy hô đuổi bắt đối tượng.
Trong quá trình tham gia, một người dân trên địa bàn phường Tiên Nội đã không sợ nguy hiểm.
Dùng ô tô hỗ trợ truy bắt các đối tượng.
Bị bủa vây, chúng manh động dùng dao chém vỡ kính xe để lại tang vật và phương tiện gây án.
Ngay tại thời điểm đó, khi bỏ trốn, các đối tượng đã dùng dao uy hiếp cướp một chiếc xe máy của người dân đi đường.
Tôi vô tình dậy tập thể dục thì tôi nhìn thấy hai người trộm chó.
Thì tôi có báo cáo với lại công an phường và tôi dùng xe ô tô để truy đuổi, để bắt hai đối tượng này.
Xác định đây là vụ án có tính chất đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng manh động và.
các đối tượng đã có hành vi nguy hiểm
Ngay trong đêm, lực lượng công an đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ điều tra, thu thập thông tin.
Khoanh vùng, xác minh truy tìm đối tượng gây án, đồng thời ra soát qua hệ thống camera an ninh trên địa bàn.
Và phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, huy động nhân dân tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Sau thời gian ngắn, lực lượng công an Hà Nam đã làm rõ và bắt giữ hai đối tượng.
Ngô Xuân Tấn và Trần Văn Nghĩa, thu giữ toàn bộ tang vật cùng phương tiện gây án. Trong lúc đó người dân đuổi bắt thì chúng tôi chạy bộ được một đoạn khoảng 200 mét thì Nghĩa có cầm dao chặn một chiếc xe của người dân đi lên.
Tại cơ quan công an, qua đấu tranh, Tấn và Nghĩa khai nhận.
Do không có tiền tiêu xài cá nhân, Tấn đã dùng nghĩa trộm cắp chó.
Đồng thời chuẩn bị xe mô tô phân khối lớn, đeo biển số giả, một thanh đao, ba bao tải.
Một súng bắn điện.
Khoảng 4 giờ 30 phút sáng ngày 31 tháng 10, sau khi trộm cắp được ba con chó trên địa bàn phường Tiên Nội.
Thì bị nhân dân truy hô đuổi bắt.
Hai đối tượng đã cướp xe máy của người dân chạy lòng vòng nhiều nơi trên địa bàn thành phố Phủ Lý.
Và huyện Kim Bảng để tìm nơi tẩu tán tăng vật, công cụ, phương tiện gây án nhằm che giấu hành vi phạm tội.
Tính từ đầu tháng 10 năm 2021 đến nay, hai đối tượng đã gây ra 10 vụ trộm chó trên địa bàn các huyện, thị xã, thành phố.
Khi bị quây bắt thì các đối tượng đã dùng dao để chống trả và bỏ trốn khỏi hiện trường.
Trên quá trình bỏ chạy thì đối tượng đã dùng dao đe dọa cướp một chiếc xe quay của người dân đi đường.
Sau đó là bỏ chạy khỏi hiện trường.
Thì xét thấy vụ việc có dấu hiệu rất nghiêm trọng và hành vi của đối tượng rất manh động.
Đội cảnh sát hình sự công an thị xã đã chủ động đề xuất và tham mưu cho lãnh đạo đơn vị phối hợp.
Tập trung truy bắt đối tượng và truy tìm đối tượng, truy tìm.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục mở rộng điều tra và thông qua vụ án trên.
Cơ quan công an đề nghị nhân dân chủ động nâng cao cảnh giác, phòng ngừa với loại tội phạm có hành vi hoạt động trên.
Khi phát hiện các đối tượng có biểu hiện nghi vấn, kịp thời báo cho lực lượng công an nơi gần nhất để điều tra, truy bắt các đối tượng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online, còn bây giờ là tiểu mục Sức khỏe 365 với những thông tin hữu ích.